Tiếp tục chuyến thăm chính thức nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào, theo lời mời của đồng chí Phan Khăm Vị Pha Văn.
Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào, Phó Chủ tịch nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Trong hai ngày 21 và 22 tháng 6, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã tiếp đồng chí Vila Vong Budakam.
Chủ tịch Trung ương Hội hữu nghị Lào Việt Nam, Chủ nhiệm Ủy ban Tài chính, Ngân sách và Kiểm toán của Quốc hội Lào.
Tiếp bí thư tỉnh trưởng tỉnh Luông Pha Băng Khăm Phăn Chăn Thạ Vi Xúc, thăm Tổng lãnh sự quán Việt Nam tại Luông Pha Băng.
Nói chuyện với cán bộ nhân viên Tổng lãnh sự quán và đại diện bà con Việt kiều.
Đại diện các doanh nghiệp và học sinh sinh viên Việt Nam tại tỉnh Luang Prabang và khu vực Bắc Lào.
Tại buổi tiếp, Phó Chủ tịch nước khẳng định Đảng và Nhà nước Việt Nam luôn tạo mọi điều kiện thuận lợi về cơ chế.
Chính sách để thúc đẩy tăng cường quan hệ hữu nghị hợp tác giữa các địa phương hai nước.
Trong đó có các tỉnh thành của Việt Nam với tỉnh Luông Pha Bang.
Phó Chủ tịch nước cũng bày tỏ cảm ơn và đánh giá cao chính quyền Luông Pha Bang những năm qua.
Đã tạo điều kiện cho cộng đồng người gốc Việt Nam làm ăn sinh sống, hòa nhập với cộng đồng địa phương.
Và tạo thuận lợi cho các doanh nghiệp Việt Nam đầu tư kinh doanh tại Luông Pha Bang.
Nói chuyện với cán bộ nhân viên Tổng lãnh sự quán, đại diện bà con Việt kiều.
Đại diện các doanh nghiệp và học sinh, sinh viên Việt Nam tại tỉnh Luông Pha Bang và khu vực Bắc Lào.
Phó Chủ tịch nước cũng căn dặn bà con duy trì truyền thống đoàn kết, đùm bọc lẫn nhau.
Giữ gìn truyền thống dân tộc, tôn trọng và chấp hành nghiêm túc pháp luật, phong tục tập quán của sở tại.
Góp phần gắn kết và tăng cường quan hệ hữu nghị giữa hai nước Việt Lào.